Khi điều tra viên hỏi Hào về những loại giấy tờ này, anh ta tìm mọi cách chối quanh.
Khai xe mô tô mang tên chị L là người quen cho mượn từ trước Tết.
Sau đó, Hào về quê không sử dụng đến.
Giấy tờ các loại để quên trong cốp xe nên đối tượng cất vào trong người cho đỡ bị mất.
Thời điểm này, Công an tp Hà Nội cũng nhận được thông tin của gia đình nạn nhân LTTL đang tìm người mất tích.
Thông qua các biện pháp nghiệp vụ, nhanh chóng chăm nối các tài liệu, chứng cứ.
Các điều tra viên dày dặn kinh nghiệm của công an quận Thanh Xuân đã buộc đối tượng Hào phải khai nhận hành vi sát hại chị L.
Lãnh đạo công an quận Thanh Xuân đã báo cáo ban giám đốc công an tp Hà Nội về vụ án.
Đồng thời đưa đối tượng Hảo đến số nhà 1, hẻm 14, ngách 40, ngõ 79 Cầu Giấy, Hà Nội để xác định hiện trường gây án và nơi giấu xác nạn nhân.
Ngày 20 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Xuân đã ra quyết định khởi tố vụ án trộm cắp tài sản.
Xảy ra vào ngày 22 tháng 1 tại phường Thượng Đình, Thanh Xuân và vụ án sát hại người cướp tài sản xảy ra ngày 16 tháng 2 tại phường Yên Hòa, Cầu Giấy.
Tại cơ quan công an, đối tượng Hảo khai nhận, ngày 22 tháng 1, sau khi trộm cắp một xe máy Honda Vision màu đen ở ngõ 190 Nguyễn Trãi, phường Thượng Đình.
Hào đã đem cầm cố lấy 10 triệu đồng. Sau đó, đối tượng thuê nhà nghỉ tại khu vực bến xe Mỹ Đình để ở.
Đến trưa ngày 25 tháng 1 thì bắt xe khách đi Hà Tĩnh chơi Tết.
Sáng ngày 16 tháng 2, trong quá trình đi xe khách về Hà Nội, Hào lên mạng xã hội Facebook tìm nhà trọ và đã liên hệ được với chị RTTL.
Khoảng 17 h 30 phút ngày 16 tháng 2, Hào hẹn gặp chị L tại số nhà 1 hẻm 14, ngách 40 ngõ 79 Cầu Giấy, Hà Nội để xem phòng trọ.
Do không có đủ tiền đặt cọc nên Hảo đi về.
Đến khoảng 20 h 30 phút cùng ngày, đối tượng tiếp tục hẹn gặp chị R.
Đối tượng tiếp tục hẹn gặp chị L tại nhà trọ nêu trên để đặt cọc tiền thuê nhà.
Tại đây, Hào đã được chị L dẫn lên phòng 302, tầng 3 để xem phòng.
Thấy chị L đi một mình nên đối tượng đã nảy sinh ý định cướp tài sản và đã sát hại nạn nhân.
Sau khi thấy chị L tử vong, Hào đã giấu nạn nhân vào ngăn tủ bếp.
Đối tượng lấy một xe máy Honda Vision, hai điện thoại của nạn nhân và rời khỏi hiện trường.
Tiếp đó, Hào sử dụng xe máy của chị L làm phương tiện đi lại và đã thuê nhà để ở tại địa chỉ 36C ngõ 152 Nguyễn Đình Hoàn, tổ 24, phường Nghĩa Đô, quận Cầu Giấy.
Theo cơ quan điều tra, đối tượng Hào không có nghề nghiệp ổn định, có chơi cờ bạc trên mạng.
Hiện Công an quận Thanh Xuân đã chuyển hồ sơ vụ án đến Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hà Nội để thụ lý điều tra theo thẩm quyền.
Liên quan đến vụ án mạng, không chỉ dư luận bức xúc mà ngay đến những người thân của hung thủ cũng không thể chấp nhận hành vi man rợ này.
Ai nấy tại khu phố Đồng Hai, thị trấn Kép, Lạng Giang, Bắc Giang đều vô cùng bàng hoàng khi hay tin Hoàng Minh Hào chính là kẻ thù ác.
Bởi đối tượng luôn được người dân địa phương đánh giá là lễ phép, không tụ tập chơi bời.
Như đã đưa tin, ngày 17 tháng 2, Công an thành phố Hà Nội tiếp nhận tin báo của gia đình chị LTL 21 tuổi ở phường Mỹ Đình 1, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Về việc không thể liên lạc được với cô gái này.
Chị L rời nhà từ chiều ngày 16 tháng 2, tức ngày mùng 7 Tết, khi đi mặc áo sơ mi trắng, chân váy màu xám, đi xe máy Vision màu đỏ.
Sau khi tiếp nhận tin báo, Giám đốc Công an thành phố Hà Nội đã cho đăng tải tìm kiếm người mất tích trên trang fanpage.
Đồng thời chỉ đạo các phòng nghiệp vụ công an các địa phương tập trung rà soát, tổ chức xác minh truy tìm chị L.
Chiều ngày 19 tháng 2, cơ quan chức năng đã tìm thấy chị LTL ở một trung cư mini cho thuê thuộc phường Yên Hòa, quận Cầu Giấy.
Nơi xảy ra vụ án mạng là chung cư 7 tầng nằm sâu trong hẻm 79, ngách 40/14 ngõ 79 đường Cầu Giấy. Nạn nhân được phát hiện tại tầng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng đã bắt giữ đối tượng nghi vấn sát hại chị L là Hoàng Minh Hào, 20 tuổi.
Ở tổ dân phố Đồng Hai, thị trấn Kép, huyện Lạng Giang, Bắc Giang.
Người thân của Hào đều bàng hoàng khi nghe tin dữ về sự việc, bởi ở nhà Hào được đánh giá là người nghe lời bố mẹ.
Anh chị trong xóm làng, bố mẹ đều chịu thương, chịu khó làm ăn tại địa phương.
Một người thân của Hào cho biết.
Trước đó, tôi có đọc được thông tin trên báo đài về sự việc đau lòng của một nữ sinh bị sát hại.
Nhưng tôi không ngờ người gây ra sự việc lại là người cháu trong gia đình mình, rất chua xót.
Đại diện tổ dân phố Đồng Hai cho biết gia đình Hào chịu thương chịu khó, bố Hào làm thợ xây ở thị trấn, ai có việc cần xây dựng gọi là có mặt.
Mẹ Hào làm thợ may tại khu công nghiệp nằm trên địa bàn tỉnh Bắc Giang.
Còn anh trai đang theo học tại Hà Nội và đang thực tập để chuẩn bị ra trường.
Trước đó tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Các đơn vị nghiệp vụ của Công an tp Hà Nội đang tập trung đấu tranh làm rõ nguyên nhân động cơ.
Mục đích gây án, làm rõ hành vi phạm tội của đối tượng để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Hiện đối tượng Hào đã bị khởi tố về tội giết người và cướp tài sản.
Giữa màn đêm hưu vắng, người dân gần hiện trường phát hiện nạn nhân không khỏi xót xa trước tiếng khóc xé lòng của người thân bạn bè.
Nuốt nước mắt, một người bạn của nạn nhân bày tỏ xót thương trước hoàn cảnh của cô gái xấu số.
Ngày 19 tháng 2, lực lượng chức năng cho biết đã tìm thấy chị LTTL sinh năm 2000.
Ba, trú tại phường Mỹ Đình 1, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội, tại một phòng trọ ở quận Cầu Giấy.
Bước đầu xác định chị L bị sát hại, nghi phạm vụ việc là HMH, sinh năm 2004, quê quán Bắc Giang.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng Hát đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Được biết, chị L là quản lý khu trọ nơi phát hiện vụ việc.
Một trong những nhiệm vụ của cô gái là dẫn khách đi xem phòng và thu tiền thuê trọ hàng tháng.
Ngày mất liên lạc với gia đình, chiều ngày 16 tháng 2, tức mùng 7 Tết, cũng là thời điểm chị L đang dẫn khách đi xem phòng.
Tại hiện trường, người thân bạn bè của LTTL khóc ngất khi nhận tin cô gái trẻ đã mất.
Bạn cùng phòng của LTTL không đứng vững, gào khóc gọi tên bạn.
Cô khóc nấc, cho biết vào ngày 6 âm lịch, bản thân cùng L bắt xe lên Hà Nội, L còn chuyển khoản cho mình để trả tiền xe.
Đến ngày mùng 7 âm lịch, cả đêm không thấy L về, vì tính chất công việc của bạn nên mình không có nghĩ ngợi gì.
Đến ngày hôm sau, Lan Anh vẫn chưa thấy bạn cùng phòng về. Cô gọi hàng chục cuộc không thấy hồi âm.
Nhiều ngày sau không thấy bạn đâu, Lan Anh hốt hoảng lên cơ quan công an trình báo.
Người bạn của nạn nhân nghẹn ngào cho hay, khoảng 15 giờ chiều ngày 19 tháng 2, trong lúc làm việc.
đã nhận được một cuộc điện thoại hỏi bạn em có phải người quản lý của khu trung cư quận Cầu Giấy không?
Vừa phát hiện một nữ giới tử vong nghi là L, người mất tích trong ngày mùng 7 Tết.
Khi nghe thông tin, cả người mình run lên, không dám cầm máy nghe nữa, phải nhờ đồng nghiệp nghe giúp và xác nhận.
Bạn cùng phòng của nạn nhân tức tốc chạy đến hiện trường. Trên đường đi, cô vẫn hy vọng một phép màu xảy ra, đó không phải là người bạn của mình.
Nhưng khi đến hiện trường, cô ngất đi khi nhận tin dữ. Bố của L đã vào xác nhận cô gái bị sát hại chính là L.
Cô gái này cho hay, L sinh ra tại Thanh Hóa trong một gia đình có ba chị em. Mẹ của L đã mất khoảng 4 năm trước.
Vì hoàn cảnh khó khăn, L cùng bố làm kinh tế để lo cho hai em ăn học. Do hoàn cảnh khó khăn nên L chỉ tập trung vào công việc, vì vậy L vẫn chưa có ý định yêu đương.
Người bạn cùng phòng tiết lộ thêm, L luôn tâm sự về ước mơ xây một căn nhà mới ở quê cho bố và hai em.
Mua được một chiếc xe ô tô cho gia đình và có đủ điều kiện kinh tế nuôi hai em ăn học.
Nhưng nay, ước mơ chưa kịp thực hiện.
Thì chuyện đau lòng xảy ra.
Trước đó, ngay khi tiếp nhận thông tin của gia đình về việc gia đình không liên lạc được với chị L từ 15 h ngày 16 tháng 2, tức mùng 7 Tết.
Khi đi, cô gái sinh năm 2003 mặc áo sơ mi trắng, chân váy màu xám, đi xe máy Vision màu đỏ.
Căn cứ các tài liệu ban đầu thu được, xét tính chất vụ việc, Giám đốc Công an tp Hà Nội đã chỉ đạo đăng tải thông tin.
Truy tìm người mất tích trên trang Facebook công an thành phố để hỗ trợ gia đình tìm kiếm.
Đồng thời chỉ đạo các phòng nghiệp.
Vụ, công an các quận, huyện, thị xã tập trung giả soát, tổ chức xác minh, truy tìm chị L.
Đến khoảng 12 h 30 ngày 19 tháng 2, bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng tìm thấy chị L trong tình trạng tử vong.
Đồng thời bắt giữ nghi phạm vụ việc.
Hiện lực lượng chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân, động cơ, mục đích gây án của đối tượng để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Hiện vụ việc cô gái trẻ 21 tuổi bị sát hại man rợ ở Hà Nội vẫn đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.